Theo chủ trương của Bộ Giáo dục và Đào tạo, lễ khai giảng năm học 2016-2017 thống nhất diễn ra đồng loạt trên cả nước vào hồi 7 giờ 30 phút sáng ngày 5 tháng 9.
Lễ khai giảng bao gồm hai phần, phần lễ được tổ chức ngắn gọn nhưng bảo đảm trang nghiêm với các nghi thức chào cờ, hát quốc ca không dùng băng lời bài hát, đọc thư của Chủ tịch nước.
Phần hội, tổ chức các hoạt động vui chơi tập thể lành mạnh, ấn tượng, để ngày khai trường là một ngày trọng đại và thiêng liêng đối với tất cả học sinh, đặc biệt là những học sinh lần đầu tiên đến trường.
Tiếp tục sẽ là tổng hợp về không khí ngày khai trường tại một số địa phương do các phóng viên truyền hình nhân dân gửi về trong ngày hôm nay.
Tại Hải Phòng, phục vụ năm học 2016-2017, ngoài việc đầu tư 350 tỷ đồng xây dựng trường trung.
Học phổ thông chuyên Trần Phú khang trang, hiện đại tại địa điểm mới, thành phố Hải Phòng đã đầu tư 188 tỷ đồng.
Trong đó 32 tỷ đồng từ nguồn xã hội hóa để xây dựng thêm 14 trường học đạt chuẩn quốc gia, tu sửa 350 phòng học.
Bảo đảm 100% số học sinh được học tập trong ngôi trường kiên cố, an toàn trong năm học mới.
Thành phố cũng hỗ trợ thu nhập 1.288 nhân viên nấu ăn tại các trường mầm non công lập với mức lương hàng tháng với hệ số 1,8.
Và được tham gia bảo hiểm theo quy định.
Năm học 2016-2017, ngành giáo dục đào tạo Hải Phòng phấn đấu giữ vững danh hiệu là đơn vị thi đua xuất sắc của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Trên 17 lĩnh vực dẫn đầu cả nước và thành tích 23 năm liền có học sinh đoạt giải khu vực và quốc tế.
Gần 280.000 học sinh của 636 trường học các cấp từ mầm non đến trung học phổ thông trong toàn tỉnh Quảng Ninh.
Đã đồng loạt tổ chức lễ khai giảng năm học mới 2019.
Cùng với đó, tỉnh Quảng Ninh còn có 14 trung tâm hướng nghiệp và giáo dục thường xuyên.
Trong đó 636 trường học các cấp tỉnh có 211 trường mầm non, 180 trường tiểu học, 188 trường trung học cơ sở, 57 trường trung học phổ thông.
462 trên 636 trường đạt chuẩn quốc gia các mức độ ở cấp học từ mầm non đến trung học phổ thông, đạt tỷ lệ.

Để chuẩn bị cho năm học mới, trong thời gian qua, tỉnh Phú Thọ đã xây mới được 120 phòng học, sửa chữa được 230 phòng học.
Tổ chức tập huấn chuyên môn nghiệp vụ, sẵn sàng bước vào năm học mới, phối hợp với các địa phương vận động học sinh ra lớp học.
Bảo đảm theo đúng kế hoạch đề ra, chuẩn bị và cung ứng đủ sách giáo khoa, vở cho học sinh.
Quan tâm phát hiện và giúp đỡ những học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Học sinh là con các đối tượng chính sách, học sinh khuyết tật, bảo đảm cho các em được hưởng đầy đủ chế độ chính sách ưu đãi của Đảng, Nhà nước.
Vận động các nhà hảo tâm, các cơ quan doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh hỗ trợ cho học sinh nghèo, tạo điều kiện cho các em được bước tiếp đến trường trong năm học mới.
Góp phần hạn chế đến mức thấp nhất số học sinh bỏ học vì lý do gia đình nghèo khó, không đủ điều kiện đến trường.
Sáng nay, hơn 203.340.
Học sinh các cấp học mầm non, tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông trong tỉnh Ninh Bình đã khai giảng năm học mới.
Năm học 2016-2017, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Ninh Bình huy động 14.114 trẻ 6 tuổi vào lớp 1.
873 học sinh vào lớp 6 và tuyển sinh 83,96% học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở vào lớp 10 trung học phổ thông.
Trong đó hệ công lập đạt 74,4%, hệ tư thục đạt.
1,06%, hệ giáo dục thường xuyên đạt 8.
Năm học 2016-2017 là năm học đầu tiên thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Nghệ An lần thứ 18.
Trong năm học này, Nghệ An có 1.575 trường học và tổng số 765.227 học sinh.
Chào mừng năm học mới, đoàn lãnh đạo của tỉnh do đồng chí trong Ban Thường vụ Tỉnh ủy dẫn đầu chia thành 17 đoàn.
Để về dự lễ khai giảng với thầy cô giáo và học sinh ở tất cả các vùng miền.
năm học mới đoàn lãnh đạo của tỉnh do đồng chí trong ban thường vụ tỉnh hủy dẫn đầu chia thành mười bảy đoàn
để về sự lễ khai giảng với thầy cô giáo
Năm học mới, xác định được những khó khăn của các bậc phụ huynh gặp phải nên bước đầu năm học mới, chính quyền các cấp đã tích cực rà soát, họp bàn để đưa ra phương án hỗ trợ các hộ dân nằm trong vùng ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển, cắt giảm tối đa các khoản đóng góp, nhờ đó cơ bản.
Sinh vùng biển Hà Tĩnh đã tham dự lễ khai giảng và đến lớp đúng kế hoạch. Đặc biệt, trước, trong lễ khai giảng, nhiều suất quà từ doanh nghiệp.

Điều kiện thực tiễn của địa phương. Ngoài ra, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh còn được đầu tư 26,5 tỷ đồng.

Đã cùng với cả nước nô nức làm lễ khai giảng để chuẩn bị cho năm học mới. Tỉnh Kon Tum đã trích kinh phí từ.
năm học mới đoàn lãnh đạo của tỉnh do đồng chí trong ban thường vụ tỉnh hủy dẫn đầu chia thành mười bảy đoàn
để về sự lễ khai giảng với thầy cô giáo

để về sự lễ khai giảng với thầy cô giáo
năm học mới đoàn lãnh đạo của tỉnh do đồng chí trong ban thường vụ tỉnh hủy dẫn đầu chia thành mười bảy đoàn